Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đang vào cuộc xác minh việc một bé gái 4 tuổi nghi bị đánh tại khu vui chơi ADC Book nằm trong khu đô thị Linh Đàm.
Vào tối ngày 7 tháng 6, một bé gái 4 tuổi được mẹ cho đi chơi tại khu vui chơi ADC Book.
Sau khi về nhà, thấy con có biểu hiện bất thường, người mẹ yêu cầu trích xuất camera giám sát ở khu vui chơi thì phát hiện con mình bị một người đàn ông hành hung do trước đó cho bé ném quả bóng trúng vào con của người này.
Đến sáng nay, đoạn clip ghi lại khoảnh khắc người đàn ông đánh bé gái trong khu vui chơi đã lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội và nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.